Hà Nội, ngày đầu thực hiện tạm dừng triệt để hoạt động vui chơi, nhà hàng, tiệm cắt tóc.
Và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Hàng nghìn người dân Đà Nẵng cùng đồng sức đồng lòng góp cá gửi người dân thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Thu thuế qua sàn thương mại điện tử, nhiều doanh nghiệp băn khoăn về việc tăng thêm gánh nặng quản trị và chi phí vận hành doanh nghiệp. Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ ba ngày 13 tháng 7. Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Và sau đây sẽ là những nội dung chi tiết. Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Thì từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 13 tháng 7, thành phố Hà Nội đã dừng hoạt động các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc gội đầu, cùng với đó là thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi.
Tập thể dục, tụ tập nơi đông người tại các công viên, vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Theo ghi nhận thực tế, các hàng quán đều chấp hành theo đúng quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về dừng hoạt động ăn uống tại chỗ.
Chỉ được phép bán mang về, đồng thời để nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh trong cộng đồng.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác tổ chức tuần tra kiểm soát tại các khu vực công cộng.
Tổ chức tuyên truyền đến các cửa hàng chấp hành theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, hành vi không thực hiện biện pháp áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ với hoạt động nơi công cộng để phòng chống dịch bệnh COVID-19 thì bị phạt tiền tối đa lên đến 20 triệu đồng đối với cá nhân.
Mươi triệu đồng đối với tổ chức, nếu hành vi ở mức nghiêm trọng thì có thể sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ubnd tỉnh Bắc Giang vừa ban hành phương án hỗ trợ doanh nghiệp trong các khu công nghiệp trên địa bàn khôi phục sản xuất.
Quan điểm của tỉnh là tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp mở cửa kích hoạt lại sản xuất.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang sẽ đón lao động đã ký kết hợp đồng lao động với doanh nghiệp trở lại làm việc.
Hỗ trợ tuyển dụng lao động, giải quyết khó khăn trong việc bố trí chỗ ở tập trung cho người lao động.
Và hỗ trợ bố trí khu vực cách ly tập trung khi xảy ra các ca nhiễm, ca nghi nhiễm.
Cùng với đó, tỉnh cũng hỗ trợ doanh nghiệp trong khu công nghiệp tháo gỡ khó khăn trong khâu vận chuyển hàng hóa.
Đưa đón người lao động, hướng dẫn hỗ trợ các doanh nghiệp phương án phòng chống dịch.
Việc hỗ trợ nhằm phấn đấu đạt mục tiêu giá trị sản xuất công nghiệp của tỉnh tháng 7 năm 2021 đạt khoảng 8.000 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2021 đạt khoảng 10.000 tỷ đồng, tháng 9, tháng 10 năm 2021 đạt khoảng 12.000 tỷ đồng trên một tháng.
từ tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một đạt mười năm tỷ đồng một tháng
thưa quý vị những ngày này khi thành phố hồ chí minh đang phải gồng mình chống dịch
Thưa quý vị, những ngày này khi thành phố Hồ Chí Minh đang phải gồng mình chống dịch.
Thì khắp mọi miền đất nước, hàng nghìn người dân cùng đồng lòng hành động hướng về người dân Sài Gòn.
Người góp gạo, người góp rau củ, người góp tôm cá hỗ trợ người dân khó khăn và những người lao động nghèo.
Mỗi vùng miền đều có các cách làm khác nhau, song tinh thần tương thân tương ái của người dân Việt Nam từ lúc này thật tự hào và đáng trân trọng.
Từ sáng sớm, hơn 7 tấn cá nục tươi này đã được thu gom, vận chuyển ở vùng ven biển tỉnh Quảng Nam về Đà Nẵng tập kết.
Đây là thành quả sau nhiều ngày thu mua của các tình nguyện viên.
Ngư dân đánh bắt đang vào mùa cá nục nên chất lượng cá luôn tươi ngon, đảm bảo cho việc vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày tới.
Đợt này bọn chị làm 4 tấn và sang tuần sau sẽ làm tiếp 3 tấn nữa.
Và cũng nhận được sự đồng hành rất tốt của các cái công ty thủy sản.
Người ta có người có công, người có của, mỗi người giúp nhau vào một chút.
Thì mình sẽ có được một cái sản phẩm hoàn chỉnh ra mỗi mỗi suất.
Một cân cá.
Và đến khi vào đến Sài Gòn thì có nhóm thiện nguyện Thanh Xuân sẽ nhận hết trách nhiệm và đi đến tận từng hộ gia đình và từng khu vực mà đã được có danh sách rồi để mà giao cho tặng cho bà con.
Nhận thấy ý nghĩa thiết thực từ chương trình, nhiều người dân thành phố cùng chung tay góp sức tiếp thêm động lực cho người dân thành phố Hồ Chí Minh để đảm bảo thực phẩm tươi ngon đến tận tay người dân.
Toàn bộ cá nục sẽ được các tình nguyện viên tại nhà máy sản xuất thủy sản này hỗ trợ sơ chế.
Làm sạch, đóng gói cấp đông. Chúng tôi có nhà máy cấp đông, nguyên liệu đưa về rửa sạch, qua kiểm tra.
Làm sạch, rửa sạch, lên cấp đông, nhiệt độ sau là trên 40 độ C. 2 tiếng đồng hồ là ra đông, đáng ngứa theo yêu cầu của cái số lượng hàng để phân chia cho đều cho thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi lần mà miền Trung mà gặp sự cố về bão lũ hay này nọ thì ở đầu cầu Sài Gòn rất là ủng hộ nhiệt tình.
Thế thì bây giờ thì nghe tin Sài Gòn bị như vậy thì mình ở Đào Còng miền Trung thì cảm thấy là phải có trách nhiệm hỗ trợ với người dân ở trong đó.
Và đồng thời thì cũng mong rằng là với trên tinh thần là.
Hỗ trợ những người khó khăn lúc này thì cũng mong rằng cái phong trào này nó sẽ lan tỏa.
Trong 2 ngày tới, sau khi hoàn thành công đoạn đóng gói thành phẩm, 7 tấn cá sẽ được vận chuyển nhanh nhất có thể.
Việc phân phối cá tại thành phố Hồ Chí Minh cũng được chuẩn bị chu đáo kỹ lưỡng.
Chương trình đã kết nối với các tổ chức đoàn thể trên địa bàn để đảm bảo cá đến đúng các điểm cư dân lao động nghèo.
Vừa an toàn vừa tuân thủ theo các nguyên tắc phòng dịch Covid-19.
Tiếp theo là những thông tin kinh tế chúng tôi vừa cập nhật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang hai xe ô tô vận chuyển hàng cấm, thu giữ gần 8.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổ công tác phòng phát hiện hai xe ô tô biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra và phát hiện trên xe ô tô do Hà Quốc Nhi.
chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển.
Trên xe có chở hai đối tượng là Lê Ngọc Thảo và Lê Hùng Thái và gần 1.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Một lượng tinh thể rắn theo lời đối tượng khai nhận là ma túy.
Kiểm tra trên ô tô biển kiểm soát 51H 53294, tài xế đã bỏ chạy.
Qua khám xét, trên xe có một số giấy tờ tên Huỳnh Long Tân và 6.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Hiện vụ việc được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.

Đây, cơ quan chức năng liên tục đưa ra cảnh báo về các hình thức lừa đảo tinh vi, phức tạp.
Trong lĩnh vực tài chính khiến các nạn nhân dù đề phòng nhưng vẫn sập bẫy.
Theo Bộ Công an, lợi dụng giãn cách xã hội và tăng cường giao dịch trực tuyến.
Tội phạm mạng đã bùng phát với đủ hình thức lừa đảo, thậm chí giả mạo email công an.
Ngân hàng gửi tin nhắn đính kèm virus, mã độc để chiếm đoạt tài sản.
Do tính chất bảo mật, nếu khách hàng có yêu cầu.
Tra soát thông tin thì ngân hàng cũng không được phép cung cấp thông tin của khách hàng cho người khác.
Trừ trường hợp công an yêu cầu.
Tuy nhiên, tài khoản ngân hàng bỗng dưng có tiền thì chủ tài khoản vẫn nên đến ngân hàng khai báo.
Đồng thời làm đơn trình báo công an vụ việc để khi công an vào việc.
Ngân hàng sẽ có các phương thức xử lý nhanh và đảm bảo an toàn cho chủ tài khoản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân tuyệt đối không chuyển hoàn tiền lại cho người lạ.
Khi không có bên thứ ba làm chứng.
Ngoài ra, không chuyển hoàn vào một tài khoản khác với tài khoản đã chuyển cho mình, phải chờ ngân hàng.
Giải quyết trước. Khi nhận được điện thoại từ ngân hàng.
Người dân cần kiểm tra xem có đúng là số của ngân hàng không.
Để chắc chắn hơn, chủ tài khoản nên đến ngân hàng làm việc trực tiếp.
Đặc biệt không cung cấp mã OTP, tên đăng nhập, password của tài khoản ngân hàng cho bất cứ ai.
Kể cả họ có tự xưng là người thân, bạn bè, nhân viên ngân hàng hay các cơ quan chức năng.
Quy định sàn thương mại điện tử kê khai nộp thuế thay cho các cá nhân kinh doanh.
Có thể là công cụ hữu hiệu để ngăn chặn thất thu thuế trong bối cảnh.
Hình thức kinh doanh này đang phát triển rất mạnh mẽ như hiện nay.
Tuy nhiên, rõ ràng còn không ít khó khăn vướng mắc xung quanh việc thực hiện quy định mới này.
Việc xây dựng hành lang pháp lý thuế trong hoạt động thương mại điện tử.
Để làm thế nào vừa tối ưu hóa công tác quản lý thuế.
Vừa tạo điều kiện cho các cá nhân doanh nghiệp và tạo môi trường kinh doanh bình đẳng.
Vẫn đang là vấn đề cần đặt ra khi mà thương mại điện tử đang ngày càng bùng nổ.
Quản lý thuế trong lĩnh vực thương mại điện tử trước nay vẫn gặp phải rất nhiều khó khăn.
Khi mà doanh thu ngày càng lớn nhưng lại tiềm ẩn thất thu ngân sách cao.
Không ít trường hợp các cá nhân kinh doanh trực tuyến tìm cách lách luật.
Né thuế, thực hiện không đầy đủ nghĩa vụ thuế, gây bất bình đẳng với các đối tượng kinh doanh truyền thống.
Cơ quan thuế phải là cái người tập hợp kiểm tra giám sát.
Kê khai không đầy đủ thì phải có chế tài.
Chúng ta đã có các cái mức phạt về trốn thuế về.
Chậm nộp thuế, vân vân.
Chúng ta cần phải có cái kiểm tra nó kỹ càng hơn, nghiêm khắc hơn.
Và từ đó có các cái việc áp dụng cái chế tài này một cách đầy đủ.
Thì chúng ta mới dần dần giảm thiểu được các cái kê khai không đúng.
Tính toán không đầy đủ và chậm nộp thuế cho cơ quan thuế.
Thời đại kinh tế số hiện nay đòi hỏi cơ quan thuế cần nâng cao chất lượng quản lý thuế.
Thích nghi với sự thay đổi của các hoạt động kinh tế.
Bên cạnh việc tăng cường phối hợp các đơn vị liên quan.
Cơ quan thuế cũng cần nghiên cứu những giải pháp hỗ trợ các đơn vị này.
Trong đó có sàn thương mại điện tử để đáp ứng nhu cầu kết nối cung cấp thông tin.
Cái việc kết nối với cái cơ quan quản lý nhà nước là một công việc cần thiết.
Trong cái điều kiện mà chúng ta xây dựng cái chính phủ điện tử.
Để từ đó góp phần công khai hóa, minh bạch hóa các hoạt động kinh tế xã hội.
Đảm bảo cho cái tính cạnh tranh công bằng bình đẳng.
Giữa các cái chủ thể kinh doanh trong nền kinh tế thị trường.
Cả các cái sàn thương mại điện tử cũng như cơ quan thuế sẽ phải cố gắng.
Để mà hoàn thiện cái cơ sở hạ tầng của mình.
Cũng như đáp ứng được các yêu cầu quản lý tốt nhất.
Theo thống kê, hiện nay trung bình có tới 35 triệu giao dịch mỗi ngày.
Qua các sản giao dịch thương mại điện tử.
Việc áp dụng quy định thu thuế qua sàn thương mại điện tử mới chỉ áp dụng được với nền tảng này.
Song với các nền tảng mạng xã hội vốn cũng đang được nhiều cá nhân sử dụng để kinh doanh.
Mang lại doanh thu lớn vẫn chưa có biện pháp.
Hiệu quả. Việc tiếp tục hoàn thiện chính sách về thuế trong hoạt động thương mại điện tử.
Đang là đòi hỏi cấp thiết.
Đối với thời kỳ mà đang phát triển thương mại điện tử bùng nổ tại Việt Nam.
Thì vẫn cần phải vừa khuyến khích các doanh nghiệp phát triển thương mại điện tử.
Nhưng mặt khác chúng ta cũng cần phải dần dần siết chặt.
Cái hoạt động thương mại điện tử một cách là đúng pháp luật.
Tôi nghĩ là cần có sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Không chỉ của cơ quan thuế, các hiệp hội ngành nghề và cả các doanh nghiệp.
Và các cơ quan soạn thảo các cái văn bản tài liệu quy định luật pháp.
Để đảm bảo là chúng ta có một hành lang pháp lý tốt hơn.
Cũng như là các quy trình và cái phương thức chuẩn hóa.
Để các doanh nghiệp có thể dễ dàng áp dụng.
Và có như vậy thì nó mới đảm bảo được cái yêu cầu.
Về phát triển thương mại điện tử trong thời gian tới.
Năm 2020, thương mại điện tử Việt Nam có sự tăng trưởng ấn tượng.
Đạt quy mô 13,2 tỷ đô la Mỹ, cao nhất Đông Nam Á.
Con số này được kỳ vọng sẽ tiếp tục bùng nổ.
Và không ít hình thức kinh doanh mới có thể phát sinh trên môi trường thương mại điện tử.
Vì vậy, sẽ có thêm nhiều thách thức cần giải quyết trong công tác quản lý thuế.
Hy vọng rằng việc quản lý thuế qua sàn thương mại điện tử.
Sẽ công bằng hơn với các hình thức kinh doanh truyền thống.
Tuy nhiên cũng sẽ tháo gỡ được những vướng mắc của các doanh nghiệp thương mại điện tử.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi hôm nay.